Chú ý, siết chặt quản lý hàng phế liệu nhập khẩu. Vài năm gần đây, nhu cầu nhập khẩu phế liệu làm nguyên liệu xuất khẩu có xu hướng gia tăng mạnh.
Tiềm ẩn nhiều rủi ro về môi trường và nguy cơ tội phạm lợi dụng để cất giấu hàng cấm.
Để nước ta không trở thành bãi rác của thế giới, các bộ ngành liên quan cần sớm nghiên cứu.
Đánh giá xây dựng chính sách nhằm siết chặt quản lý và từng bước có lộ trình hạn chế.
Tiến tới cấm nhập khẩu phế liệu.
Trong những ngày vừa qua, dư luận đang hết sức quan tâm đến câu chuyện của hệ thống bán hàng con cưng.
Và đặt câu hỏi, phải chăng đây là Khải Siu thứ hai?
Lập đoàn kiểm tra hệ thống con cưng là bài viết được đăng trên trang 7 báo Tuổi Trẻ.
Bộ Công Thương đã chính thức thành lập đoàn kiểm tra hệ thống con cưng.
Sau khi báo chí đưa tin về hệ thống này bị tố tráo đổi nguồn gốc hàng hóa.
Nội dung kiểm tra sẽ tập trung vào việc chấp hành các quy định pháp luật về nguồn gốc xuất xứ của hàng hóa.
Về chất lượng hàng hóa, ghi nhãn hàng hóa, hoạt động xúc tiến thương mại và thương mại điện tử, bảo vệ người tiêu dùng.
Cũng liên quan đến vấn đề hàng giả, trên báo Thanh Niên hôm nay có bài viết Hàng giả ngập chợ điện tử. Các trang bán hàng qua mạng đã và đang đè bẹp những
Cửa hàng truyền thống và xu thế này đang diễn ra nhanh chóng ở mọi nơi trên thế giới. Tại Việt Nam, tốc độ tăng trưởng của ngành này đang ở mức là hơn 25% một năm. Tương lai, các chợ điện tử sẽ chiếm phần lớn doanh thu thị trường bán lẻ Việt Nam. Thế nhưng điều đáng báo động là lượng hàng nhái, hàng giả giá rẻ đang chiếm áp đảo trên các sàn thương mại điện tử hiện nay sẽ khiến không có doanh nghiệp nào có thể cạnh tranh được khi muốn bán hàng thật trên mạng, muốn làm ăn đàng hoàng.
Mục vấn đề hôm nay trên tờ Thời Nay có bài viết kiến nghị xử lý hình sự bơm tạp chất vào tôm.
Mục tiêu của ngành tôm là xuất khẩu đạt 10 tỷ đô la Mỹ từ nay đến năm 2025.
Tuy nhiên, ngoài tình trạng dịch bệnh thì vấn nạn bơm tạp chất vào tôm đã và đang làm xấu xí thương hiệu con tôm của Việt Nam trên thị trường quốc tế.
Việc làm này đã nhiều lần gây thiệt hại về thương mại xuất khẩu cũng như làm mất lòng tin của nhiều khách hàng lớn.
Không chỉ trong nước mà cả quốc tế.
Để xử lý tình trạng bơm tạp chất vào tôm, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã phối hợp một số bộ liên quan.
Nghiên cứu để báo cáo chính phủ, trình Quốc hội xem xét bổ sung hành vi bơm tạp chất vào tôm là tội danh mới trong Bộ luật hình sự.
Còn trên trang nhất và trang 7 báo Lao động thì đăng tải các đập thủy điện nhỏ và vừa ở Việt Nam đối diện với nhiều nguy cơ.
Nhiều chuyên gia cho rằng đập thủy điện thuộc diện khá hiện đại của Lào chưa kịp đưa vào hoạt động đã vỡ.
Là bài học đắt giá đối với các nhà làm thủy điện tại Việt Nam.
Đặc biệt thời gian qua chúng ta xây dựng ồ ạt các công trình thủy điện.
Việc đập thủy điện tại Lào bị vỡ khiến nhiều nhà thủy điện học giật mình.
Khi hiện nay cả nước đang có 285 đập thủy điện, riêng EVN sở hữu 38 công trình.
Trong một vấn đề bạn đọc quan tâm, báo Hà Nội Mới có bài viết.
Thiệt đơn thiệt kép do mất phao cứu sinh.
Nếu bị thất nghiệp, người lao động đã có phao cứu sinh là khoản tiền hưởng bảo hiểm thất nghiệp.
Và quyền lợi được hưởng.
Như hỗ trợ nghề nghiệp, việc làm.
Tuy nhiên, trên thực tế, nhiều người lao động đang bị mất quyền lợi do thiếu hiểu biết.
Nên quên làm thủ tục hưởng bảo hiểm thất nghiệp.
Hoặc do họ là nạn nhân của đơn vị nợ đọng bảo hiểm xã hội.
Trong mọi hoàn cảnh, người lao động đều thiệt đơn, thiệt kép.
Cũng liên quan đến vấn đề bảo hiểm, trên báo Sài Gòn Giải Phóng có bài viết.
Cẩn trọng trước khi ký hợp đồng bảo hiểm nhân thọ.
Các chuyên gia nhận định trong hệ thống pháp luật của mỗi quốc gia.
Pháp luật về hợp đồng nói chung và hợp đồng bảo hiểm nhân thọ nói riêng.
Đóng vai trò quan trọng vào sự phát triển của nền kinh tế, sự tiến bộ xã hội.
Vì vậy, khi xây dựng pháp luật về hợp đồng.
Các quốc gia đều quan tâm đến quy định về điều kiện của hợp đồng có hiệu lực.
Vô hiệu nhằm đảm bảo quyền lợi cho các bên tham gia.
Do tính chất đặc thù của ngành bảo hiểm.
Người mua bảo hiểm nên lưu ý cẩn trọng trước khi ký kết hợp đồng. Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.